Liên tiếp những vụ ngộ độc xảy ra trong thời gian qua đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng sử dụng nguồn thực phẩm bẩn, chế biến kém vệ sinh trong các bữa ăn hàng ngày.
Tuy nhiên, những gì đang diễn ra trên thực tế tại các hàng ăn, quán ăn đường phố cho thấy không có gì bảo đảm việc ngộ độc sẽ chẳng tái diễn.
Người ta lại tiếp tục đặt câu hỏi liệu nghị định đổi mới về xử phạt vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm có thực sự mang lại hiệu quả.
Một cửa hàng kinh doanh thức ăn nằm trên địa bàn quận 5 thành phố Hồ Chí Minh. Tay trần chế biến, thực phẩm đựng trong xô, chậu đặt dưới nền nhà.
Nhưng đây là những gì ở bên trong cửa hàng. Còn nhìn từ bên ngoài thì thức ăn vẫn rất bắt mắt.
Trên thực tế thì tình trạng này diễn ra rất phổ biến, thậm chí một số nơi cách sơ chế thực phẩm còn bẩn hơn rất nhiều.
Tuy nhiên, người ăn vẫn cứ ăn, người bán vẫn cứ bán.
Và ngộ độc hẳn là chuyện chẳng có gì đáng ngạc nhiên. Bây giờ mình ra ngoài đường ở đâu cũng có, ở chỗ nào mình cũng có hết. Thì mình cảm thấy đói hay thích thì mình cứ ghé vô mình ăn thôi. Có nhiều món lắm, bây giờ ra mì cay rồi trứng gà nướng.
Đó là chưa nói đến nguồn nguyên liệu được thu mua để chế biến thức ăn.
Thời tiết ở nhiều địa phương.
Hiện biến đổi thất thường, thực phẩm ở các khu vực chợ không qua kiểm dịch rất khó để bảo đảm chất lượng.
Dễ bị ôi thiêu, nảy sinh vi khuẩn gây bệnh nếu không bảo quản tốt.
Chúng tôi nhận thấy một điểm rằng là nếu mà an toàn thực phẩm mà vẫn còn những cái vấn đề nhỏ lẻ.
Những cái cơ sở nhỏ lẻ với những quy mô như vậy, trong hộ dân như vậy thì vô cùng khó.
Đấy là cái nguồn nguyên liệu đầu tiên để có thể tạo ra các cái sản phẩm thực phẩm ở các khâu tiếp theo.
Bản thân các cái trách nhiệm của các.
Của các cái người sản xuất kinh doanh mà không thực hiện nghiêm túc.
Mà không có sự thêm vào đó, không có cái sự quyết liệt của chính quyền địa phương.
Thì không có thể bộ ngành nào hoặc cơ quan nào có thể giải quyết được.
Những vụ ngộ độc liên tiếp thời gian qua như một hồi chuông cảnh tỉnh cho người tiêu dùng lẫn người kinh doanh.
Thời điểm cuối năm, khi nguồn hàng thực phẩm bắt đầu gia tăng để phục vụ cho nhu cầu tiêu thụ.
Thì song song với việc tăng cường kiểm tra, quản lý của các cơ quan chức năng.
Người dân nên chủ động bảo vệ sức khỏe cho bản thân, tránh mua, sử dụng thực phẩm không bảo đảm về nguồn gốc.